Tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương, đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã tham dự chương trình thu hái vải thiều xuất khẩu và cắt băng xuất khẩu lô vải đầu tiên đi Singapore, Mỹ, Úc năm 2000.
Điều này có thể cho thấy chất lượng vải của bà con nông dân ngày càng nâng cao, vươn tầm quốc tế.
Các đại biểu đã đi thăm cơ sở sơ chế đóng gói vải thiều xuất khẩu của công ty trách nhiệm hữu hạn Amei Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Rồng Đỏ.
Hải Dương hiện có 9.700 hectare vải, trong đó chủ yếu tập trung tại các địa phương Thanh Hà khoảng 3.600 hectare và Chí Linh 3.900 hectare. Năm.
Năm 2020, sản lượng vải ước tính 45.000 tấn, riêng vải sớm đạt khoảng 20.000 tấn và vải thiều chính vụ dự kiến thu khoảng 25.000 tấn.
Diện tích vải sản xuất theo tiêu chuẩn quốc tế và tiêu chuẩn Global Gap phục vụ xuất khẩu đi châu Âu, Mỹ, Úc, Nhật Bản.
và thị trường cao cấp tổng diện tích khoảng 220 hectare.
Sản lượng ước khoảng 1.500 tấn.